Thưa quý vị, một nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vừa bị công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Tại xã Phước Tân, huyện Sơn Hòa, qua kiểm tra, công an huyện Sơn Hòa phát hiện đối tượng Caplơi.
Đang tàng trữ trái phép một khẩu súng AR-15 cùng với 6 viên đạn.
Kabgen, Rơ Ô Vương và Rơ Ô Đương, mỗi đối tượng đang tàng trữ một khẩu súng hơi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Kapaloi về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tạm giữ 4 khẩu súng cùng với 6 viên đạn.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Vừa được Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì, phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an triệt phá thành công. Bước đầu xác định số tiền lừa đảo trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng với 15 đối tượng.
Từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam hiện đang trốn ở Campuchia.
Tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo. Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hơn 1.500 người tại Việt Nam, số tiền lừa đảo khoảng hơn 52 tỷ đồng.
Hai đối tượng là Dương Văn Út và Lường Sĩ Giáp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố.
Và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 31 tháng 7, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang nhận được tin báo về vụ mất trộm.
Hai cuộn dây cắp điện có tổng chiều dài hơn 900 mét, trị giá gần 900 triệu đồng của một hợp tác xã.
Qua điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Dương Văn Út và Lường Sĩ Giáp.
Bước đầu Út và Giáp thừa nhận cùng một số đối tượng nhiều lần cắt trộm cũng như tiêu thụ số dây cáp điện trên.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới và đồn biên phòng Thủ Châu.
Vừa phát hiện tàu vận chuyển dầu đeo với số lượng lớn không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 8.
Tổ công tác phát hiện tàu KG 94337 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên áp sát kiểm tra hành chính theo quy định.
Qua kiểm tra phát hiện khoang tàu chứa đầy dầu đeo.
Ông Nguyễn Văn Thạch khai nhận là thuyền trưởng, lượng dầu và phương tiện vận chuyển đều là của ông.
Trên tàu có 4 thuyền viên làm thuê.
Theo ông Thạch, toàn bộ số dầu khoảng 80.000 lít được ông mua trôi nổi ngoài khơi để bán lại cho các tàu đánh cá gần đảo Phú Quốc.
Một vựa ve chai tại khu phố Tân Hòa.
Phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương bất ngờ bốc cháy vào trưa ngày hôm nay, 16 tháng 8.
Người dân khu vực hoảng loạn ôm tài sản chạy ra đường.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Dĩ An nhanh chóng điều phương tiện.
Cùng với cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường phun nước dập lửa.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được khống chế nhưng khói vẫn ùn lên nên cảnh sát phải đeo mặt nạ.
Chống độc để tiếp tục dập tắt. Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Chai rộng 300 m2, diện tích cháy khoảng 45 m2. Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí.
Và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu, Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được UBND tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng.
Hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho bốn công trình. Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp.
Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan.
Tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát, vượt trữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị.
Tính khoảng 253 tỷ đồng. Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can.
Và người có liên quan để mở rộng điều tra, làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Không chỉ tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Bé Tâm, chú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Còn tàng trữ trái phép hai khẩu súng.
Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình và tin báo của quần chúng nhân dân, vào chiều ngày 15 tháng 8.
Lực lượng công an kiểm tra căn nhà trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Qua đó phát hiện Nguyễn Bé Tâm đang tàng trữ hai khẩu súng, 38 viên đạn, một gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng mà đối tượng khai là ma túy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ các tăng vật.
Đồng thời đưa đối tượng về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Vừa được Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an triệt phá thành công, bước đầu xác định số tiền lừa đảo trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn.
Nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Long đã chỉ đạo Vi Văn Tùng và 16 đối tượng thuê nhà, tuyển nhân viên làm việc tại Lạng Sơn.
Cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác.
Với thủ đoạn là giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic.
Hướng dẫn khách hàng nạp tiền, thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo.
Do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau.
Buộc khách hàng nạp thêm số tiền lớn hơn vào các tài khoản đối tượng cung cấp.
Sau đó chiếm đoạt tiền.
Ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng 15 đối tượng.
Qua đấu tranh đã làm rõ từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia.
câu kết với hai đối tượng người Việt Nam hiện đang trốn ở Campuchia.
Tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam.
Số tiền lừa đảo khoảng 52,2 tỷ đồng.
Với hành vi phát tán tờ.
Rơi chứa link dẫn, mã QR để vào các trang web đồi trụy.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Sau khi kiểm tra thì công an tỉnh Lâm Đồng xác định các trang web trong tờ rơi.
Đều có chứa mã độc để lấy mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Do đó, Công an tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo tới người dân không tò mò.
Truy cập vào đường link trong tờ rơi để tránh rủi ro mất tiền trong tài khoản.
Đây là tang vật mà công an tỉnh Lâm Đồng thu được khi bắt quả tang.
Ngăn chặn hai đối tượng có hành vi phát tán tờ rơi quảng cáo dạng card visit.
Có chứa link, mã QR code dẫn tới trang web có chứa mã độc nhằm thu thập thông tin.
Đánh cắp tài khoản ngân hàng của người truy cập nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua phản ánh của người dân về việc có nhóm đối tượng đi xe máy.
Chạy dọc các đường phố đến các bãi xe ô tô ở quảng trường Lâm Viên.
Trung tâm hành chính tỉnh Lâm Đồng.
Gắn các visit có hình ảnh nhạy cảm vào gạt nước và kính xe ô tô.
Xác định đây là hành vi lừa đảo mới nên công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Truy tìm những người phát tán.

Cái cơ sở nào đó thôi. Thì nó quy định bọn em phát một người tầm có 1.000 hình về, nó trừ đồ hết ra thì một hình.
Còn được tầm 500-600 ngàn trừ khách sạn ăn uống chi tiêu.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Điều tra làm rõ các cá nhân tổ chức liên quan đến vụ phát tán card visit nhạy cảm.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao khuyến cáo người dân.
Khi cầm hoặc nhặt được các card visit này, tuyệt đối không tò mò vào các đường link trên.
Hoặc quét mã QR để tránh bị các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 16 tháng 8, Công an Tp Hcm đã tổ chức hội nghị đối thoại trực tiếp về thủ tục hành chính.
Giải quyết thủ tục hành chính năm hai nghìn.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cùng 40 doanh nghiệp, cơ sở lưu trú dự hội nghị.
Hội nghị đã ghi nhận nhiều lượt ý kiến nêu những vướng mắc, kiến nghị trong giải quyết thủ tục hành chính.
Ở cơ sở như quản lý xuất nhập cảnh.
Cấp, quản lý căn cước công dân, phòng cháy, chữa cháy, quản lý ngành nghề đầu tư.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh, trật tự, công tác đăng ký, quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhất là các thủ tục liên quan đến đăng ký, cấp biển số xe ô tô, xe mô tô, xe gắn máy cho công dân.
Theo thông tư số 15 của Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Trần Đức Tài khẳng định việc đối thoại trực tiếp.
Và giải quyết thủ tục hành chính giữa công an với các cơ quan, doanh nghiệp, tổ chức và nhân dân.
Là cấp thiết và phù hợp.
Qua đó, góp phần giúp công tác giải quyết thủ tục hành chính của lực lượng công an được hiệu quả hơn.
Người dân sẽ hài lòng hơn và đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi số.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm.
Thành phố có gần 1 triệu xe ô tô, gần 8 triệu xe mô tô và khoảng 1.000 phương tiện đăng ký mới mỗi ngày.
Do đó, các quy định mới về cấp thu hồi đăng ký, biển số xe đang rất được đông đảo người dân quan tâm.
Anh Bùi Anh Khoa.
Cảm thấy khá hài lòng với biển số xe ô tô mà anh mới bấm.
Anh cho biết điều khiến anh vui hơn chính là biển số mới này sẽ đi theo mã định danh của anh luôn.
Chứ không còn là chuyện bán xe kèm theo biển số.
Mình cảm thấy rất là may mắn khi mà trải nghiệm mà để mà mình bấm ra được một cái biển số với cái số đẹp như vậy.
Coi như là niềm vui của mình được nhân đôi khi mình có thể giữ mãi được cái biển số này cùng với mình.
Quy định mới là niềm vui với nhiều người dân.
Tuy nhiên với những người buôn bán xe cũ, nhất là xe có biển số đẹp thì không hào hứng với quy định mới.
Vì sẽ khó kinh doanh hơn.
Từ ngày 15 tháng 8 trở đi, khi người dân chuyển nhượng phương tiện.
Sẽ phải giữ lại biển số xe của mình, trừ trường hợp trúng đấu giá biển số áp dụng cho xe ô tô.
Trường hợp chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá.
Thì chủ xe nộp hồ sơ và làm thủ tục thu hồi.
Chủ xe không phải nộp lại biển số xe trúng đấu giá.
Nhưng phải nộp bản sao chứng từ chuyển quyền sở hữu xe và xuất trình bản chính để đối chiếu.
Chứng từ chuyển quyền sở hữu.
Phải thể hiện rõ nội dung chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số trúng đấu giá.
Tổ chức cá nhân đã nhận chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá.
Không được tiếp tục chuyển quyền sở hữu xe kèm theo biển số xe trúng đấu giá cho tổ chức cá nhân khác.
Số đẹp thì chắc chắn người ta không bỏ rồi.
Người ta sẽ sang tên cái gì đó về tên người ta thì người ta sẽ yên tâm.
Người ta sở hữu cái bản số đó.
Còn không thì vẫn cứ ủy quyền.
Cũng như đó là ủy quyền lại là 10 năm, 20 năm thì giữa hai bên thỏa thuận với nhau.
Cũng trong thông tư 24, việc đăng ký xe có thêm các điểm mới.
Vừa mở rộng đối tượng, vừa có tính tạo thuận lợi cho người dân.
Cụ thể, đối tượng đăng ký được nới rộng.
Như 15 tuổi cũng có thể đứng tên giấy tờ xe.
Hay người dân tạm trú cũng có thể đăng ký xe.
Trong cái thông tư mới, người dân được đăng ký xe tại cái nơi tạm trú mà người ta đang ở.
Còn trước đây là người dân là phải về cái nơi mà thường trú.
Nhiều khi thì có những người dân người ta hộ khẩu.
Người ta ở những cái tỉnh mà người ta vô Nam người ta làm.
Mà người ta hộ khẩu ở ngoài Bắc thì đi chi phí đi lại rất là tốn kém.
Có 203 trong tổng số 244 bác sĩ tham dự ngày hội việc làm đầu tiên.
Của Sở Y tế tp hcm.
Đã được chọn làm nơi làm việc thích hợp.
Đáng nói là 18 bác sĩ chọn y tế cơ sở thuộc 13 trung tâm y tế quận, huyện.
Bác sĩ chọn bệnh viện tuyến huyện làm nơi làm việc lâu dài.
Theo đó, 18 bác sĩ chọn y tế cơ sở làm nơi làm việc lâu dài.
Thuộc 13 trung tâm y tế quận, huyện, 39 bác sĩ chọn bệnh viện tuyến quận.
Bác sĩ chọn bệnh viện tuyến tỉnh thuộc 25 bệnh viện đa khoa, chuyên khoa thành phố.
Hai bác sĩ chọn Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Một bác sĩ chọn trung tâm giám định y khoa.
Trong số 64 cơ sở y tế công lập tham gia tuyển dụng thì có 51 cơ sở tuyển được bác sĩ.
Theo đúng vị trí việc làm mà đơn vị cần bổ sung.
Nhiều nhất là Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức với 21 bác sĩ.
Bệnh viện phục hồi chức năng và bệnh nghề nghiệp với 20 chỉ tiêu.
Tại Ngày hội Việc làm, có 13 cơ sở chưa tuyển được bác sĩ do các ứng viên không đăng ký.
Các cơ sở chưa tuyển dụng được bác sĩ trong ngày hội việc làm là Trung tâm cấp cứu 115.
Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình, Bệnh viện quận 4, Bệnh viện huyện Củ Chi.
Và 9 trung tâm y tế quận huyện khác.
Trong 3 ngày 6, 7 và ngày 8 tháng 10 tại Dinh Độc Lập Thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra chuỗi hoạt động du lịch.
Trong khuôn khổ lễ hội nghệ thuật hương vị Taste of Saigon mùa đầu tiên.
Lễ hội sẽ có không gian trung tâm dành cho 55 gian hàng giới thiệu ẩm thực.
Từ nhiều nền văn hóa.
Sự kiện sẽ có sự tham dự của các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam.
Bao gồm lãnh sự văn phòng đại diện của các quốc gia vùng lãnh thổ có nền nghệ thuật ẩm thực đặc sắc.
Như Mỹ, Pháp, Ý, Ấn Độ, Nhật Bản.
Với mục tiêu hướng đến nghệ thuật, tạo không gian trải nghiệm sống gần gũi thiên nhiên môi trường.
Thì giữa khuôn viên Dinh Độc Lập sẽ có những khu vực để người tham dự giới trẻ trải nghiệm các hoạt động nghệ thuật ẩm thực.
Đặc biệt là khu vực Art Space với không gian dự kiến là Mirror Sense.
Sẽ là điểm thu hút giới trẻ đến tham dự tìm hiểu về lịch sử văn hóa thành phố.
Lễ hội nghệ thuật hương vị Taste of Saigon mùa đầu tiên mở cửa miễn phí đến công chúng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức mở cửa triển lãm mỹ thuật mang tên Mộng Viễn Đông.
Đây được xem là một trong những triển lãm nghệ thuật Đông Dương quy mô lớn nhất tại Việt Nam.
Tiếp nối thành công của triển lãm lần đầu tiên của Sotheby's tại Việt Nam vào mùa hè năm 2022, Hồn xưa bến lạ.
Thu hút hàng ngàn khách tham quan trong nước và quốc tế.
Thì năm nay Sotheby mang trở lại công chúng Việt Nam và giới mộ điệu hội họa triển lãm mang tên Mộng Viễn Đông.
Mươi tác phẩm lần đầu tiên công bố là một câu chuyện xuyên suốt của những họa sĩ châu Âu đã du hành tại Đông Dương.
Cũng như tác phẩm của hiệu trưởng và những giáo sư từng giảng dạy tại trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Triển lãm giới thiệu gần 60 tác phẩm được tuyển chọn từ 200 tác phẩm của hơn 20 họa sĩ như Victor Tardieu, Jean-Loup Pogano và André Maire.
Công chúng sẽ được thưởng thức những tác phẩm mang nội dung về vùng đất và con người ở xứ sở Đông Dương.
Chưa từng ra mắt công chúng Việt Nam của các giáo sư trường mỹ thuật Đông Dương và lứa họa sĩ du hành từ Pháp.
Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí.
Và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra.
Tại Công ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu Tổng 68, Công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được UBND tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát.
Để cung cấp cho bốn công trình. Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Tổng giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát.
Vượt chữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và người có liên quan.
Để mở rộng điều tra làm rõ vụ án thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn.
Chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an triệt phá thành công. Bước đầu xác định số tiền lừa đảo là trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Long đã chỉ đạo Vi Văn Tùng và 16 đối tượng thuê nhà tuyển nhân viên làm việc tại Lạng Sơn.
Cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác với thủ đoạn như giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic.
Hướng dẫn khách hàng nạp tiền, thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau buộc khách hàng phải nạp thêm số tiền lớn hơn.
Vào các tài khoản đối tượng cung cấp, sau đó chiếm đoạt tiền.
Vào ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng 15 đối tượng.
Qua đấu tranh làm rõ, từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam.
Hiện đang lẩn trốn tại Campuchia, tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam, số tiền lừa đảo là khoảng 52,2 tỷ đồng. Thưa quý vị, hiện nay các mạng xã hội đang áp dụng 3 hình thức xác thực người dùng phổ biến, đó là xác thực bằng email, số điện thoại di động và căn cước công dân hay chứng minh thư.
số tiền lừa đảo khoảng năm mươi hai hai tỷ đồng
Thức là 40%. Song mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra đề xuất quy định xác thực tài khoản người dùng mạng xã hội qua số điện thoại di động.
Và đây là nội dung trong dự thảo nghị định thay thế về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet.
Và thông tin trên mạng đang được bộ này lấy ý kiến góp ý.
Cũng giống như nhiều người trẻ hiện nay, chị Nguyễn Khánh Huyền hiện đang có vài tài khoản cá nhân.
Ở các mạng xã hội khác nhau.
Trong quá trình tham gia, chị nhận thấy không ít người đã lợi dụng việc ẩn danh trên các mạng xã hội.
Để đăng tải thông tin sai lệch gây hoang mang dư luận.
Vì vậy, chị Huyền rất đồng tình với đề xuất mới này.
Việc mà xác thực tài khoản trên mạng xã hội bằng số điện thoại theo mình.
Thì sẽ khiến cho mỗi người khi mà có quyết định gì.
Up bất kỳ một nội dung gì lên mạng xã hội thì đều sẽ cân nhắc nhiều hơn.
Và ý thức được trách nhiệm của mình.
Còn chị Hà Phương Mai thì đã thực hiện việc xác thực tài khoản mạng xã hội.
Bằng số điện thoại từ lâu nên chị cũng ủng hộ việc này.
Chị Mai hy vọng các đơn vị cung cấp nền tảng mạng xã hội.
Sẽ đảm bảo cam kết bảo vệ dữ liệu người dùng.
Mình nghĩ là cái việc định danh tài khoản mạng xã hội bằng số điện thoại.
Thì cũng không phải là cái vấn đề gì quá lớn về cái mặt dữ liệu cá nhân.
Bởi vì là khi mà sử dụng Facebook hay là những cái tài khoản mạng xã hội khác.
Thì cái việc xác thực tài khoản, xác thực số điện thoại sẽ giúp em.
Ví dụ như em hay quên mật khẩu.
Thì em sẽ lấy lại được mật khẩu.
Nhờ số điện thoại hoặc là Facebook nó có cái chế độ bảo mật hai lớp.
Thì nó sẽ giúp mình có thể là bảo mật hai lớp.
Thông qua cái số điện thoại đấy thì nó sẽ khiến mình an tâm hơn.
Hiện nay, người dùng đang chuyển dần sang sử dụng điện thoại thông minh.
Vì vậy, đề xuất xác thực tài khoản mạng xã hội bằng số điện thoại di động.
Được đánh giá là phù hợp với thực tế và thuận tiện cho người dùng.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức trách nhiệm của người dùng.
Việc này còn giúp loại bỏ các tài khoản ảo nhằm các mục đích xấu.
Và hạn chế tình trạng lừa đảo trực tuyến hiện nay.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây thì chúng tôi cũng liên tục nhận được.
Các cái yêu cầu về xác minh các cái tài khoản trên các mạng xã hội.
Của các cơ quan điều tra liên quan đến các vụ lừa đảo ở khắp các tỉnh thành.
Và vậy và xuất phát từ các cái nhu cầu thực tế về quản lý.
Cũng như là nhu cầu của người dân.
Cần phải quản lý chặt đối với các cái tài khoản mạng xã hội.
Vậy là chúng tôi cũng đề xuất là cần phải có các quy định.
Xác thực người dùng để tạo thuận lợi cho các cơ quan chức năng.
Giám sát, phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.
Hiện nay, nhiều quốc gia trên thế giới đã đưa ra quy định.
Về việc xác thực tài khoản mạng xã hội.
Và đa phần các mạng xã hội trong và ngoài nước.
Đều đã yêu cầu xác thực bằng số điện thoại người dùng.
Việc bổ sung quy định này sẽ cụ thể hóa hình thức này.
Và tạo sự đồng bộ trong việc xác thực người dùng trên các mạng xã hội.
Chúng ta sẽ phải nhanh chóng hoàn thiện những cái quy định.
Những cái tiêu chuẩn, những cái quy tắc.
Bởi vì là chúng ta có thể có một cái chủ trương như vậy.
Tuy nhiên thì khi mà ứng dụng vào các cái hoạt động thực tế.
Trên mạng xã hội thì nó sẽ có rất nhiều các vấn đề phát sinh.
Và chúng ta cần phải có những cái quy định hết sức là cụ thể.
Để hướng dẫn người sử dụng.
Cũng như là những cái nhà cung cấp dịch vụ có thể tuân theo.
Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ phải có việc.
Triển khai các giải pháp kỹ thuật.
Trong đó sẽ đặc biệt là ứng dụng các cái trí tuệ nhân tạo.
Để phát hiện các cái vi phạm, những cái hành vi mà có dấu hiệu.
Mà xâm hại trực tiếp đến những người sử dụng khác.
Có thể thấy, các mạng xã hội hiện nay đã trở thành một xã hội thu nhỏ.
Không chỉ phản ánh mọi khía cạnh của đời sống thực.
Mà còn có thể tạo ra những tác động không nhỏ đến cuộc sống thực.
Và việc xác thực tài khoản mạng xã hội sẽ là một cơ sở.
Để xây dựng mạng xã hội lành mạnh hơn, an toàn hơn.
Một đối tượng mua bán 170 kg pháo nổ trên đường đi tiêu thụ.
Thì bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Theo đó vào ngày 13 tháng 8 tại khối 1 thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên.
Tổ công tác công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Cao Kỳ sinh năm 1995.
Trú tại Con Tum về hành vi mua bán hàng cấm là pháo nổ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bao tải.
Bên trong chứa gần 164 kg pháo nổ.
Tất cả số pháo trên được đối tượng Kỳ mua.
Từ một đối tượng không rõ tên, địa chỉ.
Sau đó vận chuyển từ Con Tum về thành phố Vinh, Nghệ An để bán kiếm lời.
Tuy nhiên khi đi đến địa phận huyện Hưng Nguyên.
Thì bị công an huyện Hưng Nguyên phát hiện và bắt giữ.
Xin được tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có tờ trình gửi Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Về việc tiếp thu các ý kiến với dự thảo sửa đổi Nghị định 111 của Chính phủ.
Về phát triển.
Công nghiệp hỗ trợ với nhiều chính sách ưu đãi mới được đề xuất.
Với khoảng 5 doanh nghiệp hiện nay.
Doanh nghiệp có dự án sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Thuộc danh mục sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ưu tiên phát triển.
Sẽ được hưởng các ưu đãi, gồm ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Vì vậy, Bộ Công Thương đã cấp 206 giấy xác nhận ưu đãi.
Cho các doanh nghiệp có dự án sản xuất công nghiệp hỗ trợ.
Theo dự thảo, mức cấp bù tranh lệch lãi suất là 3% một năm.
Với chính sách này, mỗi dự án được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng một lần.
Trong cùng một giai đoạn nếu dự án đó chưa được hưởng chính sách hỗ trợ tín dụng khác.
Từ ngân sách nhà nước.
Thời gian được nhà nước hỗ trợ tín dụng bằng thời hạn cho vay.
Nhưng tối đa không quá 10 năm kể từ ngày ký hợp đồng vay vốn.
Chính sách này áp dụng với các khoản vay ký thỏa thuận vay vốn.
Giải ngân thực hiện đến hết năm 2030.
Những thay đổi của chính sách này sẽ được kỳ vọng sẽ tạo cú hích cho doanh nghiệp.
Đổi mới sáng tạo, tiếp cận nguồn vốn và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã nhóm họp phiên đầu tiên cách đây vài ngày.
Để bàn về tiền lương tối thiểu vùng áp dụng cho năm 2024.
Tuy thống nhất việc phải tăng, nhưng vấn đề mức và thời gian tăng.
Thì cần phải xem xét thêm.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên Kinh tế Tiêu dùng.
Với đề xuất mức.
Tăng lương tối thiểu vùng năm 2024 là từ 5 đến.
Cơ bản nhiều thành viên trong Hội đồng Tiền lương Quốc gia đồng thuận.
Khi đón nhận thông tin này, người lao động thực sự phấn khởi.
Làm việc ở xí nghiệp này đã hơn 5 năm.
Chị Lành cũng như các công nhân khác ở đây mong chờ từng ngày được tăng lương tối thiểu.
Bởi hiện giờ cũng có lúc chị phải vay tiền chi tiêu.
Hiện nay thì chính phủ đã đề xuất tăng lương.
Công nhân chúng tôi cũng rất là vui khi được tăng lương.
Để tăng thu nhập.
Trong cuộc sống gia đình. Chúng em cũng rất là phấn khởi.
Vì được tăng lương thì chúng em sẽ được tăng thêm thu nhập.
Để trang trải cho cuộc sống của công nhân chúng em.
Đời sống người lao động đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là trong hơn một năm qua khi chỉ số giá tiêu dùng tăng cao.
Tuy nhiên, trong các yếu tố để xem xét điều chỉnh mức lương tối thiểu.
Thì khả năng chi trả của doanh nghiệp cũng rất quan trọng.
Đây là cũng là trong cái tinh thần chung của Ban Trung ương chỉ đạo.
Thì về phía tập đoàn cũng.
Tăng lương, chủ trương là tăng lương cho công nhân là quỹ lương là 10%.
Và về phía xí nghiệp thì cũng phải tăng thêm cái quỹ phúc lợi cho công nhân.
Nhưng mà đứng trước như thế thì về phía doanh nghiệp cũng như là doanh nghiệp là rất là áp lực.
Cho nên là không còn cách nào khác.
Chỉ có cái là tổ chức sản xuất được tốt hơn.
Và đưa nhiều các cái công nghệ cũng như là giảm thiểu những các cái phần mà dư thừa.
Để cho tập trung được cái nguồn lực để có thể tạo cho cái thu nhập công nhân được tốt hơn.
Công đoàn sẽ cùng với các cái hiệp.
Hội, tổ chức khác để thực hiện những cái thương lượng.
Giữa cộng đồng người lao động với chính phủ, với doanh nghiệp.
Về cái mức lương tối thiểu, mức thu nhập cũng như là những cái chế độ phúc lợi khác.
Mà người lao động đã, đang và sẽ phải được hưởng.
Năm 2024 chắc chắn phải điều chỉnh lương.
Vấn đề là tăng lúc nào, mức tăng ra sao?
Chính vì vậy, chúng ta cần thêm thời gian để đánh giá về các yếu tố tăng lương.
Do đó, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ họp vào cuối quý tư năm 2023.
Để bàn về lương tối thiểu vùng nhằm làm sao hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp.
và người lao động một cách tốt nhất.

các hãng hàng không tăng cường các chuyến trên tất cả các trạng bay nội địa và quốc tế

tăng mười năm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín

với đường bay quốc tế các hãng mở bán hơn một trăm năm mươi năm chỗ tăng hơn hai lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai

qua các kênh phân phối chính thức để chọn khung giờ khởi hành và giá cả phù hợp
Thiên tai thuộc Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo đặc biệt là bánh trung thu tăng đột biến
và bên cạnh các cơ sở sản xuất kinh doanh có uy tín sản phẩm bảo đảm an toàn

cục an toàn thực phẩm đề nghị ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương sở y tế các tỉnh thành phố

thực phẩm truyền thống sản xuất tại các làng nghề cơ sở nhỏ lẻ cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thức ăn đồng phố